Trong sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ trao tặng huân chương hữu nghị của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho ngài Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương hữu nghị cho Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich.
Với những thành tích xuất sắc trong thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Liên bang Nga nói riêng.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chú đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn.
Cũng như bày tỏ niềm vinh dự khi được nhận phần thưởng cao quý này, Bộ trưởng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich.
Mong muốn thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Nội vụ Liên bang Nga, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Trên cơ sở triển khai cụ thể những hợp tác thống nhất tại buổi hội đàm vừa qua giữa hai bộ.
Qua đó góp phần làm sâu sắc, củng cố mối quan hệ hữu nghị, truyền thống giữa hai quốc gia ngày càng bền vững, phát triển.